Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc làm việc của Thường trực Chính phủ với Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Với những diễn biến mới về tình hình dịch bệnh trong nước, người đứng đầu chính phủ khẳng định Việt Nam đủ năng lực, nguồn lực, kinh nghiệm để kiểm soát dịch bệnh.
Chính phủ không bị động bất ngờ trên mọi mặt trận bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Theo báo cáo tại Việt Nam, sau 22 ngày không ghi nhận ca mắc mới, ngày 6 tháng 3 đã ghi nhận thêm một số ca dương tính với COVID-19.
Hiện ban chỉ đạo đã có công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thực hiện các biện pháp cách ly.
Đối với 156 hành khách đã xác minh được thông tin lưu trú.
Đối với 27 trường hợp còn lại, Ban chỉ đạo đã chỉ đạo Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khẩn trương giả soát xác minh để triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, các cấp, các ngành đã có sự chuẩn bị tốt cho các diễn biến của dịch COVID-19 và sẽ làm tốt hơn nữa theo các kịch bản xảy ra.
Nhắc lại quan điểm chỉ đạo chống dịch như chống giặc, Thủ tướng nêu rõ chính phủ luôn nắm vững tình hình, vào cuộc khẩn trương quyết liệt.
Có phương án kịch bản cụ thể để hành động theo phương châm sẵn sàng hy sinh lợi ích kinh tế để bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh các cơ quan truyền thông, các bộ ngành địa phương, đặc biệt là Bộ Thông tin và Truyền thông, thông tin kịp thời, minh bạch và chuẩn xác.
Kiên quyết chống lại, xử lý nghiêm minh thông tin sai lệch, thất thiệt gây phức tạp xã hội, nhấn mạnh tâm lý lo sợ của người dân còn nguy hiểm hơn là dịch bệnh.
Thủ tướng đề nghị tất cả người dân, mỗi cán bộ công chức, các lực lượng vũ trang cần có những biện pháp phù hợp, tự bảo vệ mình, gia đình mình, lạc quan, hạn chế hội họp, giao lưu không cần thiết.